Nhân kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam và 88 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ngày 20 tháng 10 năm 1930, sáng nay mùng 10 tháng 10 tại Học viện Phụ nữ.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức họp báo để thông tin về các chuỗi hoạt động.
Mang ý nghĩa chính trị xã hội đối với phụ nữ và phong trào phụ nữ trong cả nước sẽ được tổ chức trong dịp này.
Theo đó sẽ có các hoạt động ý nghĩa như giao lưu với những nữ sinh xuất sắc thuộc trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội, trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam 2018 cho các tập thể, cá nhân.
Có đóng góp tích cực cho sự phát triển của xã hội.
Ngoài ra, chương trình Ngày hội Phụ nữ khởi nghiệp lần đầu tiên được tổ chức ở cấp quốc gia.
Và diễn đàn phụ nữ khởi nghiệp với các nhà đầu tư sẽ mang lại cơ hội kết nối phụ nữ khởi nghiệp với các nhà đầu tư.
Để hỗ trợ cho những ý tưởng sáng tạo thành hiện thực.
Bên cạnh đó, Hội nghị nhà khoa học nữ châu Á Thái Bình Dương và Hội thảo doanh nhân nữ.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 được kỳ vọng tạo ra cơ hội để phụ nữ Việt Nam mở rộng hợp tác.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các nhà khoa học đầu ngành trong nước và quốc tế.